nhưng đáng buồn là những thiếu sóc vi phạm xuất phát từ nguyên nhân chủ quan
Qua thực tế kiểm tra, lực lượng chức năng cho biết có không ít các cơ sở phớt lờ các quy định về phòng cháy chữa cháy, trong đó phổ biến là tình trạng thiếu trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị. Thực tế đó đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý các vi phạm, đặc biệt là trách nhiệm của những người đứng đầu cơ sở trong việc thực hiện các quy định để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy. Ghi nhận tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Khách sạn Nha Trang Palace với quy mô 4 sao được đầu tư thiết kế hiện đại. Công trình khách sạn này đã được thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên, qua một buổi kiểm tra đột xuất của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Khánh Hòa vẫn phát hiện nhiều bất cập. Nhiều công trình trong khách sạn mới xây dựng đã được thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy nhưng chưa nghiệm.

Tâm. Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, trong khuôn khổ Hội báo Toàn quốc 2019 đã diễn ra diễn đàn báo chí cầu nối doanh nghiệp và chính phủ với chủ đề Báo chí doanh nghiệp trong kỷ nguyên CPTPP. Thời gian qua, báo chí đã có nhiều hoạt động thiết thực đối với hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Với vai trò là cầu nối, báo chí vừa tuyên truyền phổ biến các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước tới người dân.
Trong tuyên truyền phát triển kinh tế, báo chí vừa phát hiện biểu dương những doanh nghiệp.
Có những cách làm hay, những kinh nghiệm tốt, những doanh nhân nỗ lực vượt qua khó khăn để cống hiến cho cộng đồng.
Đồng thời, đấu tranh phê phán những hoạt động sản xuất kinh doanh không lành mạnh, vi phạm pháp luật, hủy hoại môi trường.
Bên cạnh đó, báo chí cũng đã chia sẻ những khó khăn của doanh nghiệp, phản biện những chính sách của nhà nước đối với doanh nghiệp.
Và phản biện những cách làm của chính các doanh nghiệp vì sự phát triển và lợi ích chung của đất nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận những thuận lợi, khó khăn của doanh nghiệp Việt Nam trong kỷ nguyên CPTPP.
Thảo luận những đóng góp của báo chí trong vai trò là cầu nối doanh nghiệp với chính phủ nhằm tìm ra những giải pháp thiết thực cho công tác này trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các đồng chí, tại Hội báo toàn quốc năm nay, các ấn phẩm, chương trình báo chí của lực lượng công an nhân dân.
Đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và được đông đảo công chúng quan tâm đón nhận.
Đây là nguồn cổ vũ động viên mạnh mẽ để những người làm báo nói chung và những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân nói riêng hoàn thành sứ mệnh, nhiệm vụ của mình.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại sự kiện này.
Ngày 15 tháng 3, Hội báo toàn quốc năm 2019 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Hà Nội.
Đây là sự kiện lớn của báo chí cách mạng Việt Nam, ngày hội của những người làm báo cả nước.
Ngay trong ngày khai mạc hội báo.
Gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam.
Tới tham quan, biểu dương, khích lệ và trò chuyện thân mật cùng những người làm báo trong Công an Nhân dân.
Sự tương tác của báo chí Công an Nhân dân luôn luôn bám sát cuộc sống.
Thế và nó thể hiện ở cái chỗ là bám sát cái cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thế và đảm bảo cái môi trường hòa bình để phát triển đất nước.
Trong đó thì khán giả cũng đã biết là những cái chủ đề mới mà hết sức thời sự, đó là cái thực hiện cái chủ trương tinh giản bộ máy.
Sắp xếp tổ chức bộ máy hiệu lực hiệu quả.
Thì báo chí Công an Nhân dân cũng theo sát và phản ánh được những cái chuyển biến tích cực về công tác an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Tại hội báo năm nay, báo Công an Nhân dân, truyền hình INTV.
Cùng các cơ quan báo chí thuộc lực lượng Công an Nhân dân đã trưng bày và giới thiệu tới công chúng các ấn phẩm chuyên đề.
Chương trình phát thanh truyền hình hấp dẫn, bao gồm cả những ấn phẩm chương trình đặc biệt nhân dịp Xuân Kỷ Hợi 2019.
Bên cạnh đó, các ấn phẩm báo chí của lực lượng công an nhân dân cũng được đông đảo độc giả quan tâm đón nhận, đánh giá.
Đây là nguồn thông tin tin cậy, phong phú về đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thông tin về lực lượng công an nhân dân cũng như các vấn đề thời sự nóng bỏng trong và ngoài nước. Tôi rất thích đọc báo Công an, vì trong này có rất nhiều những các cái tội phạm rồi thì là tình hình ma túy chẳng hạn, thì rất là thích đọc để xem theo dõi tình hình. Báo chí trong lực lượng Công an Nhân dân chúng ta là có một cái lực lượng rất là mạnh. Bên cạnh cái báo Công an Nhân dân là một cái tờ báo phát hành hàng ngày, chúng ta có cái kênh truyền hình.
Rồi cùng với đó là hệ thống báo điện tử, rồi tạp chí ở trong hệ thống của lực lượng báo chí Công an Nhân dân vừa qua có thể nói thể hiện một cái sự lớn mạnh và cái sự phát triển mạnh mẽ.
Tuyên truyền một cách tích cực, có hiệu quả các cái đời sống, các cái vấn đề của đời sống xã hội, các vấn đề của ngành công an, đảm bảo cái an ninh cho đất nước.
Tôi nghĩ rằng cái sự cống hiến của lực lượng báo chí trong Công an Nhân dân đối với cái nền báo chí.
Cách mạng Việt Nam là rất đáng tự hào.
Cùng với báo chí cả nước, báo chí Công an Nhân dân luôn bám sát và phản ánh sinh động thực tiễn công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát hiện, biểu dương, nhân rộng các điển hình tiên tiến, cổ vũ các nhân tố tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong không khí tổ chức Hội báo toàn quốc năm nay, báo chí lực lượng công an nhân dân cũng đã góp phần nâng cao vị thế của các cấp hội nhà báo trong đời sống của nhân dân.
Nâng cao vai trò của báo chí trong đời sống xã hội và đưa báo chí gắn bó mật thiết hơn với nhân dân.

Và hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn trong các bản tin sau.